Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chủ trì buổi kiểm tra.
Giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Phát biểu tại phiên làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cho biết.
Trong thời gian qua, với sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung quyết liệt của Đảng và Nhà nước.
Công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì, đẩy mạnh, không dừng, không nghỉ.
Không trùng xuống. Tuy nhiên, tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp.
Trong giải quyết công việc, tham nhũng vặt đã và đang được chỉ đạo quyết liệt.
Song vẫn còn phức tạp, chưa được ngăn chặn có hiệu quả.
Phó Thủ tướng mong rằng thông qua việc kiểm tra lần này, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp và thanh tra chính phủ rà soát, đánh giá việc thực hiện, làm rõ nguyên nhân.
Để từ đó có biện pháp chủ động chấn chỉnh khắc phục.
Ủy ban cần chủ động tăng cường kiểm tra, giám sát để bảo đảm thực hiện có hiệu quả.
Quyền đại diện chủ sở hữu phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thường xuyên thực hiện các biện pháp phòng chống tham nhũng trong phạm vi quản lý.